Được biết, quá trình công an và người nhà nạn nhân đến trường học làm việc, thu thập tài liệu thì camera đặt ở vị trí bé gái kể là bị xâm hại, bị mất dữ liệu đúng vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Dư luận đang mong chờ kết quả điều tra chính xác từ cơ quan điều tra.